Lên kế hoạch theo dõi nạn nhân khi rút tiền ở ngân hàng, sau đó bám theo và chờ sơ hở để ra tay trộm cắp.
Huỳnh Minh Vũ, 42 tuổi, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã thực hiện thành công vụ trộm.
Sau nhiều ngày lập án đấu tranh, Công an huyện Cát Tiên, tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng với công an các tỉnh.
Bắt được đối tượng trộm cắp, thu lại một phần tài sản trả lại cho bị hại.
Ngày 15 tháng 3, Công an huyện Cát Tiên tiếp nhận đơn trình báo của bà Phạm Thị Hồng Thu.
Trú tại xã Gia Viễn trình báo về việc bà bị một đối tượng nam giới lợi dụng lúc sơ hở.
Đã trộm số tiền 210.556.000 đồng trong cốp xe máy khi bà dừng xe ở lề đường.
Tại tổ dân phố 6 thị trấn Cát Tiên mà quên không rút chìa khóa xe.
Xác định vụ việc có tính chất nghiêm trọng, đối tượng gây án ngay giữa ban ngày.
Ở nơi đông người qua lại, thủ đoạn vô cùng táo tợn liều lĩnh.
Công an huyện Cát Tiên đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Đối tượng về cái phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng là cái phương thức thủ đoạn hoạt động này rất là mới.
Hoạt động thứ hai là liều lĩnh, táo tợn.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc là ban ngày, lưu lượng phương tiện giao thông qua lại.
Tại nơi xảy ra vụ việc rất là đông, rất nhiều người qua lại nhưng đối tượng vẫn ra tay.
Sau khi gây án là đối tượng nhanh chân tẩu thoát khỏi hiện trường.
Thứ hai nữa là về cái nhân thân lai lịch.
Khi mà đối tượng thực hiện vụ án xong thì đối tượng chuyển tiền cho một đối tượng khác.
Thì lại sử dụng các cái giấy tờ.
Tùy thân giả, cho nên cũng gây khó khăn cho cơ quan công an trong cái việc xác minh về nhân thân.
Để truy tìm đối tượng.
Trích xuất từ hệ thống camera an ninh phối hợp với công an các địa bàn lân cận.
Như công an huyện Đạ Tẻ, công an các tỉnh Bình Phước, Đồng Nai.
Tiến hành ra soát những đối tượng khả nghi, đồng thời trinh sát phối hợp cùng hệ thống ngân hàng.
Ra soát các khách hàng được nhận diện trong camera an ninh ghi hình đối tượng trộm cắp.
Trong ngày 16 tháng 3, các trinh sát đã xác định được một người khả nghi.
Dùng chứng minh nhân dân có tên Vũ Phương.
Quê tại tỉnh Bình Định, chuyển số tiền 69 triệu 400 nghìn đồng cho một người ở tỉnh Bình Phước.
Tại một ngân hàng trên địa bàn huyện Đạ Tẻ.
Tổ chức xác minh tại Bình Định, trinh sát xác định người có tên Vũ Phương.
Không phải là người đã chuyển tiền.
Người chuyển tiền là Huỳnh Minh Vũ, là bạn của anh Vũ Phương tại tỉnh Bình Định.
Bước đầu xác định Vũ đã làm giả chứng minh nhân dân mang tên Vũ Phương.
Rồi dùng chứng minh nhân dân giả này để chuyển tiền.
Hơn một tháng truy tìm, đến ngày 21 tháng 4.
Đối tượng gây ra vụ trộm táo.
Tợn là Huỳnh Minh Vũ đã bị bắt giữ.
Khi vừa gây ra một vụ trộm cắp tài sản.
Cũng với thủ đoạn tương tự tại địa bàn tỉnh Tiền Giang. Tôi đi từ Cần Thơ về Sài Gòn, đi ngang qua chỗ bán nước gần ngân hàng Sacombank, tôi dừng mua thuốc. Xong rồi tôi tình cờ mua thuốc, tôi thấy phụ nữ trong ngân hàng đi ra bỏ cọc tiền vô cốp xe, tôi nảy sinh ý định tôi đi theo rồi tôi trộm. Đi theo tới nhà hàng cưới, vô tôi giả vờ tôi hỏi đặt tiệc cưới là người phụ nữ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Huỳnh Minh Vũ.
Còn có biệt danh là Vũ Phương và thừa nhận.
Sau khi trộm được số tiền của chị Thu.
Đã chuyển 69 triệu 400 nghìn đồng cho một người bạn tại tỉnh Bình Phước.
Số còn lại tiêu xài hết.
Qua vụ án, công an huyện Cát Tiên khuyến cáo người dân.
Khi đến các địa điểm giao dịch để rút hoặc gửi tiền.
Cần nâng cao ý thức bảo quản tài sản.
khi mang theo số tiền người phụ nữ đi vào tỉnh bình phước
Nên có thêm người đi cùng để đảm bảo an toàn.
Phòng tránh những rủi ro có thể xảy ra.